Tại Hà Nội, Báo Nhân dân và Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp tổ chức tọa đàm giao lưu trực tuyến phát triển bảo hiểm y tế học sinh sinh viên.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân nhằm giải đáp các băn khoăn, thắc mắc của bạn đọc về chính sách bảo hiểm y tế đối với đối tượng học sinh sinh viên.
Tham dự tọa đàm có đại diện của Báo Nhân dân, Bảo hiểm xã hội Việt Nam, Vụ Giáo dục Thể chất, Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng với Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Các câu hỏi giao lưu trực tuyến chủ yếu tập trung vào các nội dung làm thế nào để phấn đấu hoàn thành mục tiêu 100% học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, hiện việc thực hiện chính sách bảo hiểm y tế đối với khối học sinh sinh viên, các cơ sở đào tạo nghề còn gặp nhiều khó khăn, tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế rất thấp.
Việc này có rất nhiều nguyên nhân khác nhau như cơ sở đào tạo nghề không được hỗ trợ kinh phí để tham gia bảo hiểm y tế miễn phí cho các em học sinh.
Bên cạnh đó, hoàn cảnh của các em thường rất khó khăn nên chưa thể tham gia bảo hiểm y tế.
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ phối hợp với các cấp các ngành để hỗ trợ kinh phí cho khối này để bảo đảm chăm sóc sức khỏe cho các em.
Liên quan đến vấn đề học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế chưa đầy đủ, Vụ Giáo dục thể chất, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị giữa Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Bộ Giáo dục và Đào tạo cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Để có đầy đủ thông tin về số lượng, tỷ lệ học sinh sinh viên tham gia hoặc chưa tham gia bảo hiểm y tế, để từ đó có những rà soát và đôn đốc, tuyên truyền để các em tham gia đầy đủ cũng như nhận thức được quyền lợi của mình khi tham gia bảo hiểm y tế.